Công tác này vẫn gặp nhiều khó khăn, vẫn để tình trạng buôn lậu diễn ra trên các tuyến biên giới cửa khẩu, đường bộ, đường biển và đường hàng không.
Theo ông Nguyễn Phi Hùng, Cục trưởng Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Thì nguyên nhân là do yếu kém trong quản lý và thực thi pháp luật.
Có nhiều nguyên nhân về cái sự yếu kém của chúng ta.
Cũng như là nguyên nhân do các phương thức thủ đoạn hoạt động của buôn lậu.
Vận chuyển trái phép nó ngày càng tinh vi.
Các cơ quan quản lý nhà nước, các cơ quan thực thi chưa kịp thời phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh để xử lý.
Đó là nguyên nhân quản lý và nguyên nhân thực thi.
Luật Hải quan sửa đổi đã chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tùy hệ thống cơ sở pháp lý liên quan đến công tác chống buôn lậu.
Nhằm đảm bảo cho lực lượng kiểm soát hải quan thực thi hoạt động nhiệm vụ ngày càng hiệu quả.
Thế nhưng, thể chế hiện đang có sự không đồng bộ giữa các nước.
Nên vẫn rất khó trong công tác thực thi.
Thể chế trong quá trình xây dựng hoàn thiện thì nó còn mức độ.
Và ngay cả cái nhận thức trong quá trình xây dựng thể chế.
Rồi vận dụng các văn bản quy phạm pháp luật vào để phòng ngừa, đấu tranh để xử lý.
Đối với các hành vi vi phạm pháp luật khác nhau.
Thì cũng còn có những nhận thức khác nhau.
Cho nên rằng là cái quá trình xây dựng luật, vận dụng triển khai luật.
Nó có cái sự không đồng bộ.
Trong năm 2017, Tổng cục Hải quan sẽ tiếp tục tạo thuận lợi trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Xuất nhập cảnh, nhưng vẫn bảo đảm cho công tác kiểm soát hải quan.
Tập trung thực hiện tốt các công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nhằm xác định các đối tượng, địa bàn trọng điểm, hàng hóa trọng điểm.
Để phát hiện, đấu tranh với các hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Bên cạnh đó, sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng.
Chính quyền địa phương nhằm phát hiện, đấu tranh bắt giữ và xử lý nghiêm minh.
Kịp thời hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, gian lận thương mại và hàng giả.
Tăng trưởng kinh tế chưa có sự bứt phá, song vẫn duy trì được mức tăng trưởng khá cao và ổn định.
Là một thành công trong quản lý điều hành của chính phủ.
Đây là nhận định của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Tại họp báo công bố về tình hình kinh tế xã hội năm 2015.
Các cân đối lớn được bảo đảm, lạm phát được kiểm soát ở mức thấp.
Tăng trưởng GDP năm 2016 ước tăng 6,21%. Trong mức tăng 6,21% của toàn nền kinh tế.
Khu vực nông, lâm nghiệp và thủy sản tăng 1,36%, đóng góp 0,22 điểm phần trăm vào mức tăng trưởng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 7,57%, đóng góp 2,59 điểm phần trăm.
Khu vực dịch vụ tăng 6,98%, đóng góp 2,67 điểm phần trăm. Lạm phát cũng được kiềm chế ở mức thấp dưới 5%. Phải nói năm 2016 là một năm rất thành công của chính phủ cũng như các bộ ngành và của cả cái nền kinh tế trong cái chuyện kiểm.
lạm phát cũng được kiểm chế ở mức thấp dưới năm
Giá dịch vụ y tế nó tiến sát với cái thị trường. Điều này cho thấy mức tăng trưởng kinh tế năm 2016 tuy không đạt mục tiêu kế hoạch đề ra là 6,7.
Chưa có sự bứt phá, song xét về tăng trưởng của các ngành kinh tế thì ngoại trừ ngành nông.
Lâm nghiệp và thủy sản tăng trưởng thấp 1,36%, công nghiệp khai khoáng giảm 4%.
Các khu vực ngành kinh tế còn lại đều có mức tăng trưởng tốt như khu vực dịch vụ đạt 6,9.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo đạt mười một.
Ngành xây dựng đạt 10%. Khủng hoảng năng lượng thế giới vẫn đang chưa có xu hướng tích cực và do đó công nghiệp khai khoáng Việt Nam cũng sẽ bị ảnh hưởng và không những năm nay và các năm tới chắc chắn sẽ suy giảm. Và cũng rất đáng mừng nền kinh tế Việt Nam, đặc biệt là ngành kinh tế công nghiệp hiện nay đang theo xu hướng là giảm phụ thuộc.
Vào ngành khai khoáng và tăng trưởng mạnh ở các ngành kinh tế, đặc biệt là ngành công nghiệp chế biến chế tạo. Như chúng ta biết, chỉ số sản xuất công nghiệp của ngành chế biến chế tạo tăng cao nhất.
ngành công nghiệp chế biến chế tạo đạt mười một chín

Rộng sản xuất, thành lập doanh nghiệp mới, tiếp tục đẩy nhanh quá trình cổ phần hóa và thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp. Bão và áp thấp nhiệt đới là hiện tượng thiên tai nguy hiểm, gây ra những thiệt hại to lớn về người và tài sản trên phạm vi rộng.
Trong khi đó, công tác dự báo và phòng chống thiên tai còn nhiều hạn chế.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Do Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức.
Theo báo cáo của Viện Khí tượng Thủy văn, tính đến đầu năm đến nay đã có 9 cơn bão.
Và 5 áp thấp nhiệt đới hoạt động ở Biển Đông.
Các cơn bão có xu hướng hoạt động trái.
Quy luật, ảnh hưởng nhiều tới các tỉnh phía Bắc.
Bão gây ra lũ lớn trên các sông, lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt nghiêm trọng xảy ra ở nhiều địa phương.
Trong khi đó ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Trung Bộ lại bị ảnh hưởng sâu sắc bởi hạn hán.
Đặc biệt trong năm 2016 xuất hiện nhiều hiện tượng thời tiết đặc biệt như băng tuyết.
Mưa đá hay vòi rồng ở nhiều nơi và lặp lại nhiều lần trong một thời gian ngắn.
Do thiếu số liệu quan trắc trên biển nên việc xác định đúng vị trí cường độ của bão còn chưa chính xác và chậm.
Thông tin ý nghĩa của các loại bão chưa được phổ biến đầy đủ đến cộng đồng.
Các nhà quản lý nên chưa có biện pháp phòng chống phù hợp.
Để nâng cao công tác dự báo trong năm 2017, ngành tài nguyên môi trường sẽ đẩy mạnh việc kiểm tra.
Đôn đốc việc thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật liên quan, nâng cao chất lượng bản tin dự báo.
Cảnh báo thiên tai, trọng tâm là nâng cao chất lượng dự báo bão, áp thấp nhiệt đới, lũ.
Đầu tư trang thiết bị, cơ sở vật chất kỹ thuật và đào tạo nguồn nhân lực cho các đơn vị làm công tác dự báo.
Ở Việt Nam, mặc dù Tết âm lịch vẫn là Tết truyền thống, nhưng từ nhiều năm trở lại đây.
Năm mới theo dương lịch cũng đã được người dân rộn ràng chào đón.
Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, những ngày này, không khí chuẩn bị chào đón năm mới.
Ở thủ đô Hà Nội cũng đang diễn ra khá sôi động.
Mời quý vị và các bạn cùng trải nghiệm với phóng viên truyền hình nhân dân.
Điểm nhấn thu hút du khách trong dịp nghỉ lễ cuối năm ở Hà Nội.
Là những khu vui chơi giải trí với đồ trang trí bắt mắt, có sự đầu tư theo chủ đề.
Khuôn viên ngoài trời của công viên Hồ Tây những ngày này đã được trang trí công phu, tỉ mỉ.
Mang đậm màu sắc của Noel, của lễ hội, của những câu chuyện cổ tích.
Với chủ đề Bản tình ca mùa đông, những phối cảnh này mang đậm chất Giáng sinh ở châu Âu.
Giáng sinh cũng như là Tết Dương lịch thì năm nay là công viên Hồ Tây đã đầu tư.
Một chương trình trang trí công viên.
Phải nói là hoành tráng nhất từ trước đến nay.
Đối với một chương trình Noel và Tết Dương lịch, chúng tôi đã công tác chuẩn bị của chúng tôi đã được.
Trước đây 6 tháng về việc ý tưởng cũng như là các cái vấn đề chuẩn bị triển khai thực hiện.
Và những ngày 23, 24 khi mà tháng 12 khi mà khách hàng đến với công viên.
Thì theo ghi nhận của chúng tôi thì khách hàng hết sức là hạnh phúc và.
Và đánh giá cao sự đầu tư cũng như là trang trí công viên của công viên Hồ Tây trong năm nay.
Trên khắp các con phố Hà Nội, không khí những ngày lễ cuối năm đã bắt đầu rộn ràng.
Đường phố đã bắt đầu được trang hoàng với những màu sắc rực rỡ.
Dịp Tết Dương lịch 2017 này, mỗi Vincom ở Hà Nội sẽ trở thành một đất nước thu nhỏ.
Với sắc màu theo những chủ đề riêng biệt cũng hứa hẹn sẽ là sự lựa chọn của rất nhiều các bạn trẻ.
Khi đi từ nhà đến trên đường đi.
Đến khu vực đất Hà Nội thì đã thấy là không khí chuẩn bị rất tưng bừng.
Sau đó vào các khu vui chơi thì là cũng thấy sự đông đúc.
Rồi các cái công tác chuẩn bị thì là tôi thấy là cũng rất là hoàn chỉnh đấy.
Từ khâu chuẩn bị các khu vui chơi, trò chơi là để cho các cả người lớn đến trẻ nhỏ đều được chơi.
Và cơ bản là vui vẻ hết.
Với sự chuẩn bị công phu của các cấp chính quyền, doanh nghiệp và người dân.
Thủ đô Hà Nội sẽ là điểm đến hấp dẫn.
Đáp ứng được nhu cầu vui chơi giải trí của du khách trong dịp chào năm mới 2019.
Năm 2016 được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem là năm trọng điểm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Người tiêu dùng không biết đâu là sản phẩm nông sản đạt và không đạt chất lượng.
Và ngay cả thuật ngữ sử dụng cũng đang khiến người tiêu dùng khó nhận biết.
Theo các chuyên gia quản lý chất lượng thực phẩm.
Trên 90% người tiêu dùng trong nước đang hiểu sai về thuật ngữ thực phẩm sạch và thực phẩm bẩn.
Bên trong sản phẩm rau quả đều có chứa chất có hại và có lợi.
Các quốc gia tiên tiến trên thế giới đều quy định ngưỡng độc hại cho phép trong các sản phẩm nông nghiệp.
Chỉ khi sản phẩm vượt ngưỡng được sử dụng với lượng lớn trong thời gian dài mới được gọi là độc hại.
Họ chỉ có cái thực phẩm gọi là lành mạnh thôi.
Healthy food là thực phẩm lành mạnh.
Tức là ăn thực phẩm nào thì nó tốt cho sức khỏe hơn.
Thí dụ như.
Ăn trái cây, ăn rau, ăn ít thịt, vân vân.
Thì đó là những thực phẩm mà lành mạnh, ăn cân đối.
Chứ không có cái chuyện mà là thực phẩm sạch hay thực phẩm bẩn ở đây.
Trước vấn nạn thực phẩm không đạt chuẩn tràn lan, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã chuẩn bị cho ra đời luật thế hệ mới trên từng lĩnh vực tương thích với quy định của quốc tế.
Về các rào cản kỹ thuật, chất lượng, kiểm dịch động thực vật.
trong năm hai nghìn mười bảy cũng như hai nghìn mười tám
2018 sẽ hoàn thiện luật thủy sản, luật chăn nuôi, luật trồng trọt và một số luật khác.
Chúng tôi gọi là luật thế hệ mới bởi vì đây là luật chi tiết và nó tiếp cận được với lại những cái.

Năm 2016, Quốc hội đã đồng ý đưa giám sát tối cao về an toàn thực phẩm.
Vào chương trình giám sát của Quốc hội.
Đây được xem là tiền đề rất quan trọng để việc quản lý chất lượng thực phẩm được nâng cao hơn trong thời gian tới.
Sau khi Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo tiêu hủy số thủy sản bẩn tồn kho trên địa bàn.
Bộ Y tế và các ngành chức năng công bố sự an toàn của các loại cá tầng nổi.
Và độ an toàn của các vùng biển miền Trung, thì thị trường hải sản trên địa bàn Hà Tĩnh đã bắt đầu tăng nhiệt.
Hoạt động đánh bắt cũng đang sôi động trở lại sau nhiều tháng trầm lắng do sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Hơn một tháng nay, tại cảng cá Thạch Kim, hoạt động đánh bắt gần như trở lại bình thường.
Các loại cá tầng nổi có trong danh mục an toàn do Bộ Y tế công bố và niêm yết.
Đã được ngư dân đánh bắt và tiêu thụ với số lượng lớn.
Cùng với nghề khai thác, hoạt động kinh doanh mặt hàng hải sản tại các cảng cá cũng đã bắt đầu sôi động.
Lượng khách đến mua hải sản tại các chợ trung tâm và các điểm bán hải sản nhỏ lẻ đều tăng đột biến.
Gần đây thì tôi cũng cho họ hay mua nhiều, đi chơi với họ cứ mua cá biển ăn thì tôi cũng mua đi về ăn.
Nói tôi nói thất xưa rồi.
Mới bắt đầu là mấy tháng tháng rưỡi này là người ăn liên tục mạnh rồi đó.
Nhưng mà cá thì nói chung là cá sạch, biển sạch thì so nổi rồi gọi là biển sạch đấy.
Là họ nghe tin là ăn tương đối là.
Một ngày bữa nay bình quân của chị một ngày chị bán về 5 đến 6 triệu rồi.
Mà thua chị lấy hàng cũng vào một ngày 5-6 triệu đó.
Như trước đấy thì cá chưa chết thì khác, mà sau cá chết thì một ngày chỉ lấy được 1 triệu thì bán được một ngày.
Theo nhiều tiểu thương kinh doanh mặt hàng hải sản, trong khi thị trường tiêu thụ hải sản bắt đầu ấm lên.
Thì gần đây khi tỉnh tiến hành tiêu hủy 300 tấn hải sản có độc tồn đọng tại các kho cấp đông.
Số khách hàng lại bị giảm sút đáng kể.
Tất cả cái quy trình tiêu hủy thì rất chặt chẽ.
Giữa huyện, tỉnh phối hợp rất chặt chẽ.
Và đến từng kho một mở niêm phong ra kiểm đếm tất cả và cho lên ô tô và áp tải.
Từ chỗ lấy ở kho của các gia chủ đến cái chỗ tiêu hủy ở tại cái bãi rác.
Thì trong quá trình như thế là được có theo dõi, giám sát của các đội ngũ của cán bộ công an huyện.
Cũng như các đoàn giám sát để tiêu hủy.
Cái thứ hai là khi hải sản đã tiêu hủy ở xuống hồ lấp thì được là chèn đất và lấp rất là kỹ.
Và có cán bộ bảo vệ ở cái khu đó, cho nên không khó có thể mà người dân đến để thất thoát.
Hoặc cả trên đường cũng như là trên chỗ mà quy đào lấp để lên móc ra để lấy cá để tiêu thụ.
Hai nữa là cái hải sản mà khi đã đông lạnh ra khỏi kho thì tôi nghĩ rằng là khoảng mấy tiếng đồng hồ sau.
Hoặc một ngày sau thì nó sẽ phân hủy và nó sau khi mình bỏ ra ngoài.
Có nhiệt độ thì nó hỏng rất là nhanh, cho nên đưa lên bán sử dụng cho người thì không thể.
Cho nên theo tôi thì nói chung người dân có thể yên tâm trong lượng hải sản vừa dùng tiêu hủy là đúng quy trình.
Và không thể rò rỉ ra ngoài được trên thị trường để bán tiêu dùng làm thực phẩm đâu.
Như vậy, với một số lượng hàng hải sản bị rò rỉ ra bên ngoài trong quá trình tiêu hủy như nhiều người đồn đoán là đã được loại trừ.
Biển Hà Tĩnh và miền Trung đang được hồi sinh, không còn các loại cá bị nhiễm độc tồn đọng trên địa bàn.
Vì vậy, người tiêu dùng hoàn toàn yên tâm lựa chọn và sử dụng hải sản đã được niêm yết trong danh mục các loại hải sản an toàn do Bộ Y tế công bố.
Năm 2016 là năm đầu tiên VNPT chính thức vận hành theo mô hình mới.
Cũng là năm bản lề của tái cơ cấu tập đoàn này.
Dù gặp khá nhiều khó khăn phát sinh.
Trong quá trình thay đổi toàn diện mô hình và cách thức quản trị doanh nghiệp.
Nhưng kết quả lợi nhuận tăng trưởng hơn 20% cho thấy VNPT đã tái cấu trúc đúng hướng.
Năm 2016, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam đã hoàn thành vượt mức tất cả các mục tiêu đề ra.
Trong đó nổi bật nhất là lợi nhuận của tập đoàn tăng mạnh, đạt 4.380 tỷ đồng, bằng 102% kế hoạch năm.
Và tăng 20,3% so với thực hiện năm 2015.
Cụ thể, tổng doanh thu của tập đoàn đạt 133.
233 tỷ đồng, tổng nộp ngân sách nhà nước đạt 3.600 tỷ đồng.
Nếu so với thời điểm trước tái cơ cấu năm 2013, mức lợi nhuận này đã tăng gấp 2 lần.
Cũng trong năm nay, quy mô hạ tầng viễn thông, công nghệ thông tin của VNPT tiếp tục được mở rộng, tăng cường.
Với 33.000 trạm 3G đã phát sóng, Vinaphone hiện là mạng di động có vùng phủ sóng 3G rộng nhất Việt Nam.
VNPT cũng là nhà mạng trong nước đầu tiên khai trương dịch vụ 4G tại huyện đảo Phú Quốc.
Và đang khẩn trương tiếp tục triển khai phủ sóng 4G tại một số địa phương trọng điểm khác.
Hội Xuất bản Việt Nam vừa tổ chức trao giải thưởng sách Việt Nam lần thứ 12 năm 2016 tại Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Năm nay giải thưởng tôn vinh nhiều tác phẩm có giá trị cả về nội dung và thẩm mỹ.
Năm nay, có 40 nhà xuất bản gửi sách tham dự giải thưởng sách Việt Nam với tổng số 486 cuốn sách.
trong đó có hai trăm sáu mươi sáu cuốn dự xét giải sách hàng tuần
Xét giải sách hay và 220 cuốn dự xét giải sách đẹp.
Có nhiều cuốn sách được các nhà xuất bản đăng ký dự xét, cả giải sách đẹp và giải sách hay.
Sách tham dự giải thưởng sách Việt Nam 2016 được chia làm 8 chuyên ngành.
Trong đó có một số mảng sách có số lượng đầu sách lớn như sách thiếu nhi 47 cuốn.
Sách giáo dục đào tạo 45 cuốn, sách văn học 42 cuốn.
Kết quả chung cuộc, ban tổ chức đã trao 47 giải sách hay và 43 giải sách đẹp, bao gồm 4 giải vàng, 8 giải bạc.
Các tác phẩm đạt giải được đánh giá cao về giá trị lý luận, nghệ thuật, khoa học và thực tiễn.
Mảng văn học thiếu nhi và văn học là từ trước đến giờ hầu như là ít giải.
Thì năm nay là hai cái tác phẩm tiêu biểu được giải về văn học thiếu nhi và văn học là những cái công trình đồ sộ và rất xứng đáng.
Nó ghi nhận cái sáng tác trọn đời của những cái tác giả đã có nhiều cống hiến cho cái nền văn hóa đọc Việt Nam.
Ngoài ra sách khoa học công nghệ, sách lý luận chính trị, sách giáo dục đào tạo.
Và các cái mảng sách phục vụ cho biến đổi khí hậu, nghiên cứu về những cái vấn đề cấp bách của đất nước thì cũng được trao những cái giải cao.
Giải thưởng sách Việt Nam có ý nghĩa lớn lao đối với những người làm công tác xuất bản, các tác giả và độc giả.
Tôi rất là vui mừng bởi vì những cuốn sách ấy nó ra đời cũng đã lâu rồi, trong một khoảng từ 40-50 năm trước.
Thế nay cuốn sách đã được in.

Em thấy là sự kiện trao giải sách lần này sẽ thúc đẩy ngành xuất bản ngày càng phát triển.
Và cũng như là sẽ làm cho giới trẻ, các bạn trẻ sẽ biết đến nhiều về các đầu sách hay, các đầu sách đẹp.
Và sẽ tích cực đọc sách nhiều hơn và văn học sẽ ngày càng phong phú và đa dạng hơn nữa.
Giải thưởng sách Việt Nam là giải thưởng được tổ chức thường niên.
Nhằm tôn vinh các tác giả, đơn vị xuất bản.
Góp phần thúc đẩy và nâng cao văn hóa đọc của người dân.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Là một tin mừng đối với không chỉ các thanh đồng, các chuyên gia nghiên cứu về tín ngưỡng này.
Mà còn là tin vui với toàn thể người dân Việt Nam.
Tuy nhiên, sau khi vinh danh, việc làm thế nào để di sản này có thể phát huy đúng vai trò?
Giá trị, ý nghĩa đang là mối quan tâm chung của toàn xã hội.
Với bốn yếu tố đặc trưng: bản sắc dân tộc, tính gắn kết, hồi ức lịch sử và khát vọng tâm linh.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt đã chính thức trở thành di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại vào đầu tháng 12 năm 2016.
Thế nhưng sau niềm vui này, rất nhiều người lo ngại sau khi được vinh danh.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt lại tiếp tục bị biến tướng và bùng phát dưới nhiều góc độ.
Bởi hiện nhiều người vẫn chưa thực sự hiểu hết giá trị của loại hình tín ngưỡng này.
Nên đã dựa vào đó để trục lợi, thương mại hóa.
Trước kia là UNESCO chưa vinh danh cái văn hóa phi vật thể của Việt Nam mình.
Chúng tôi cũng đã rất là lo lắng là rất không ít những thanh đồng trẻ hoặc các đồng, thậm chí các đồng đền.
Lợi dụng vào cái bóng thánh, lợi dụng vào cái văn hóa của mình để trục lợi.
Để lừa bịp những người mà không hiểu về đạo.
Sau khi được vinh danh.
Thì cái sự lo ngại chắc là cũng có một phần đó là tăng lên bởi vì không thiếu gì những con sâu.
Tôi sợ rằng là nhiều người sẽ lạm dụng và nhảy ra mở phủ.
Rồi nhảy ra là lên đồng rồi nói rằng là đây là UNESCO công nhận.
Và coi như đây là một cái bảo hiểm của UNESCO rằng là tôi làm thế là đúng và sẽ loại.
Nói chung là sẽ cảm thấy rằng là sẽ không phân biệt được đâu là giá trị thật, đâu là giá trị giả.
Cùng với tín ngưỡng thờ mẫu, hiện Việt Nam có 24 di sản được UNESCO công nhận.
Là di sản thế giới.
Theo nhiều chuyên gia, tất cả các di sản được vinh danh đều giúp cho gương mặt Việt Nam được giới thiệu đến với nhân loại.
Nhưng tất cả đều đứng trước mối lo nhiều người sẽ coi việc UNESCO công nhận di sản.
Như một chiếc thẻ bảo hiểm cho mọi người hành động thiếu chính xác.
Để định hướng di sản văn hóa đi đúng quy chuẩn, giữ nguyên giá trị tránh bị biến dạng, thương mại hóa.
Thì ý thức của người dân là điều quan trọng nhất.
Muốn bảo tồn phát huy cái này phải dựa trên cái.
Chủ thể. Ai là chủ thể? Người dân là chủ thể, không phải chính phủ chủ thể cái này.
Không phải mà người dân, vai trò người dân đối với việc này.
Chúng ta vẫn nói rằng là văn hóa là văn hóa của dân.
Thì muốn phát triển văn hóa thì phải người dân làm chủ cái sự nghiệp đó.
Trong quá trình xây dựng hồ sơ để trình UNESCO công nhận là di sản.
Tất cả các nước đều phải cam kết có những chương trình hành động.
Để bảo tồn và phát triển di sản.
Nếu trong quá trình thực hiện, họ kiểm tra thấy các di sản không còn đáp ứng được yêu cầu.
Thì sẽ xem xét khả năng tước bỏ danh hiệu.
Như vậy để di sản được vinh danh đã khó, nhưng để giữ được vinh danh đó còn khó hơn.
Và trách nhiệm này không chỉ riêng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các nhà quản lý địa phương, mà còn cần sự chung tay của mỗi người dân Việt Nam.
Trong việc nhìn nhận rõ giá trị văn hóa thật sự để sự vinh danh này là niềm tự hào của đất nước.
Trong phần tin quốc tế, Nga và Thổ Nhĩ Kỳ nhất trí kế hoạch ngừng bắn trên toàn Syria. Israel hoãn cấp phép xây nhà định cư mới ở Đông Jerusalem.
Thổ Nhĩ Kỳ và Nga hôm qua đã nhất trí với kế hoạch ngừng bắn chung trên toàn bộ lãnh thổ Syri.
Có hiệu lực kể từ giờ đêm hôm nay.
Theo hãng thông tấn nhà nước Anadolu của Thổ Nhĩ Kỳ.
Kế hoạch trên nhằm kéo dài ngừng bắn tại thành phố Aleppo hồi đầu tháng này.
Tới tất cả các khu vực chiến sự khác trên toàn Syri, ngoại trừ các nhóm khủng bố.
Nếu thành công, lệnh ngừng bắn mới sẽ tạo cơ hội cho việc tiến hành các cuộc đàm phán chính trị.
Giữa chính phủ Syri và các phe nhóm đối lập dự kiến diễn ra tại Kazakhstan.
Trước đó, hôm 20 tháng 10 vừa qua, tại thủ đô Moscow, các ngoại trưởng của Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã có cuộc gặp chung để tìm kiếm các biện pháp.
Nhằm bảo đảm lệnh ngừng bắn tại lãnh thổ Syri, cả ba ngoại trưởng đều nhất trí cho rằng.
Các biện pháp quân sự không bao giờ là giải pháp hữu hiệu đem lại hòa bình cho Syri.
Trong khi đó, quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã tiêu diệt hơn 150 phần tử IS ở thị trấn Anbat, miền Bắc của Syri.
Chính quyền thành phố Jerusalem vừa quyết định hoãn cuộc bỏ phiếu về việc cấp phép xây dựng.
Gần 500 nhà định cư mới tại khu vực Đông Jerusalem.
Động thái này diễn ra sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết.
Yêu cầu Israel chấm dứt hoạt động định cư.
Một thành viên của Ủy ban Kế hoạch và Nhà ở ở Jerusalem cho biết.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã yêu cầu hoãn cuộc bỏ phiếu vài giờ.
Trước khi Ngoại trưởng Mỹ John Kerry có bài phát biểu về nỗ lực chấm dứt xung đột giữa Israel và Palestine.
Người phát ngôn của Thủ tướng Netanyahu chưa đưa ra bất cứ bình luận nào về động thái trên.
Tuy nhiên, đài phát thanh quân đội Israel cũng đưa tin.
Cuộc bỏ phiếu này đã bị hoãn.
Ngày 23 tháng 12 vừa qua, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết.
Yêu cầu Israel chấm dứt hoạt động xây nhà định cư tại các vùng lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng. En contra?
Đây là nghị quyết đầu tiên về Israel và Palestine mà Hội đồng Bảo an thông qua trong gần 8 năm qua.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Israel đã triệu tập đại diện ngoại giao của các nước.
Đã ủng hộ nghị quyết trên, đồng thời chấm dứt các hợp tác dân sự với Palestine.
Còn tại Philippines, Bộ Nông nghiệp nước này hôm qua thông báo.
Thiệt hại sơ bộ do bão Nóc Ten gây ra đối với ngành nông nghiệp.
Đã lên tới 4 tỷ peso, tương đương với 80 triệu đô la Mỹ.
Theo báo cáo từ các địa phương, 65.247 hectare đất nông nghiệp.
Tại khu vực Calabarzon và Bicol đã bị ảnh hưởng.
Sản lượng bị thiệt hại ước tính 268.355 tấn, bao gồm các sản phẩm gạo, ngô.
Các loại cây trồng giá trị cao và sản lượng đánh bắt cá.
Bộ Nông nghiệp đang tiếp tục đánh giá thiệt hại.
Đối với lĩnh vực nông và ngư nghiệp.
Tổng thống Rodrigo Duterte cùng ngày đã thông qua mức hỗ trợ ban đầu.
Trị giá 500 triệu peso, tương đương với 10,6 triệu đô la Mỹ.
Nhằm phục hồi ngành nông nghiệp và ngư nghiệp tại các khu vực bị ảnh hưởng.
Do bão Nokten đổ bộ vào đảo Luzon của Philippines đúng ngày Giáng sinh.
Làm ít nhất 6 người thiệt mạng và 19 người mất tích.
Bão đã rời khỏi Philippines đêm 27 tháng 12 vừa qua.
Tấn công bằng bom tại thủ đô Afghanistan, cháy lớn ở khu ổ chuột.
Tại Manila của Philippines.
Động đất làm rung chuyển thủ đô Romania sẽ là những tin tức.
Có trong phần cuối của chương trình Thời sự sáng nay.
Mời quý vị theo dõi.
Sáng hôm qua, một quả bom đã bất ngờ phát nổ trên đường phố đông đúc.
Ở phía tây thủ đô Kabul của Afghanistan, khiến ít nhất một người thiệt mạng.
Và bốn người bị thương.
Theo cảnh sát, mục tiêu tấn công có thể là nhằm vào một nghị sĩ quốc hội.
Nhân vật này cùng con trai đã bị thương và đã được đưa đến bệnh viện gần nhất.
Các lực lượng an ninh đã phong tỏa hiện trường.
Trong khi xe cứu thương và cả xe ô tô tư nhân đã được huy động đưa người bị thương.
Đi bệnh viện.
Hiện chưa có tổ chức hay cá nhân nào đứng ra thừa nhận tiến hành vụ tấn công trên.
Trong khi đó, hơn 1.000 hộ gia đình đã bị mất nhà cửa sau khi một đám cháy lớn.
Đã tàn phá hoàn toàn khu ổ chuột ở Manila của Philippines.
Ít nhất một người thiệt mạng và ba người khác bị thương.
Chính quyền địa phương cho biết đã sơ tán kịp thời những người còn lại.
Ước tính thiệt hại từ đám cháy này có thể lên tới 500 peso.
Tương đương với hơn 10.
Đô la Mỹ. Nguyên nhân ban đầu được xác định là có thể rò rỉ khí ga.
Cũng trong ngày hôm qua tại Romania, một trận động đất mạnh 5,2 độ Richter.
Đã làm rung chuyển cả thủ đô Bucharest, nhưng chưa có thông tin về thiệt hại.
Đối với người và tài sản.
Viện Vật lý Trái đất Quốc gia Romania xác định tâm chấn ở độ sâu 100 km.
Trong khi cơ quan khảo sát địa chất Mỹ đánh giá trận động đất này phải mạnh.
Tới 5,6 độ Richter. Khu vực ở phía đông bắc thủ đô Bucharest là nơi từng xảy ra.
Những trận động đất nặng nề nhất tại Romania, gây thiệt hại nhiều về người.
Khu vực này nằm trên điểm giao nhau của ba đĩa kiến tạo và là một trong những khu vực.
Bất ổn nhất về mặt địa chất tại châu Âu. Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương.